các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

sau khi thử và xem đá thiên thạch ông dương đặt trước tiền cọc một trăm năm mươi triệu đồng
Là người kinh doanh buôn bán để bán đá thiên thạch với giá 300 triệu đồng. Sau khi thử và xem đá thiên thạch, ông Dương đặt trước tiền cọc 150 triệu đồng. Lúc này công an huyện Bến Cầu phát hiện lập biên bản bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Thơm và Dũng đã thừa nhận hành vi lừa đảo của mình.
Khi khách hàng có ý định mua đá thiên thạch, chúng dùng các vật dụng đã làm trước giống mẫu khách đưa.
Lợi dụng sơ ý, chúng tráo các vật dụng để khách tin rằng là do đá thiên thạch làm ra.
Cùng với thủ đoạn như trên, trước đó vào ngày 28 tháng 7 năm 2015.
Thơm và Dũng đã lừa bán đá thiên thạch cho ông Danh ở Bình Dương với giá 100 triệu đồng.
Sau khi giao dịch thành công, chúng chia nhau mỗi người một nửa tiền tiêu xài.
Hiện công an huyện Bến Cầu đang tạm giữ hình sự Thơm và Dũng.
Vậy ai là nạn nhân của chúng?
Xin liên hệ với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Bến Cầu.
Cung cấp thông tin để phục vụ công tác điều tra mở rộng.